hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Về đối tượng gây án đặc biệt nghiêm trọng này tại phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội. Đối tượng gây ra vụ án đặc biệt nghiêm trọng này là Đỗ Văn Bình, sinh năm 1981.
trú tại thôn Vạn Phúc, xã Vạn Yên, huyện Mê Linh, Hà Nội.
Xuất phát từ mâu thuẫn khi tham gia giao thông, Bình đã nuôi thủ tức và lên ý định trả thù.
Sau đó Bình chuẩn bị dao bầu và lần lượt sát hại hai nạn nhân là anh Hà Văn Hưng và anh Đoàn Văn Tùng.
Sau khi sát hại hai người, Đỗ Văn Bình tự xác định cái kết không lối thoát cho bản thân.
Do vậy mà Bình tiếp tục tìm những người có mâu thuẫn trước đó để trả thù.
Bình tìm gặp hai người phụ nữ đã từng có tình cảm với Bình vì cho rằng đã bị phụ tình.
Bình lần lượt sát hại khiến một phụ nữ tử vong và một người trọng thương.
Đối tượng Đỗ Văn Bình đã bị tổ công tác đặc biệt của công an thành phố Hà Nội bắt giữ.
Khi đang tìm cách đến một nhà người quen ở huyện Phổ Yên, Thái Nguyên nhằm trả thù.
Vì ông này từng đánh Bình cách đây 8 năm.
Và theo đánh giá của cơ quan công an thì đây là vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Chỉ vì những mâu thuẫn rất nhỏ nhặt trong cuộc sống.
Thế nhưng đối tượng đã ra tay sát hại dã man các nạn nhân.
Và chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin về vụ án này trong các bản tin tiếp theo.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh vừa ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối tượng Thạch Dũng trú tại thành phố Trà Vinh do có hành vi đã dùng dao chém người khác gây thương tích.
Đáng chú ý, nạn nhân lại chính là anh rể của đối tượng.
Tại cơ quan công an, bước đầu Dững khai nhận đã cùng chị Thạch Thị Dư là chị ruột của Dững.
Và chồng là anh Thạch Hương cùng mở cửa hàng kinh doanh.
Tại Trà Vinh. Mâu thuẫn xuất phát từ việc Dững đưa tiền cho anh Hương mua xe tải để chở hàng hóa.
Sau đó do cần tiền tiêu xài, Dững yêu cầu nhượng lại xe cho anh Hương nhưng anh Hương không đồng ý.
Đến ngày 16 tháng 5, sau khi đã uống rượu xong, Dưỡng tìm anh Hương để gây sự.
Khi thấy anh Hương đang ngồi trong nhà, Dưỡng lấy con dao chém nhiều nhát vào người anh Hương gây thương tích.
Sau khi gây án, Thạch Dũng đến cơ quan công an đầu thú.
Anh Hương được người dân đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Trà Vinh.
Chỉ vì khoản nợ 350 triệu đồng của con rể mà cả gia đình bố vợ phải sống trong cảnh sợ hãi.
Vì bị nhóm đòi nợ khủng bố bằng bom bẩn, bom xăng.
Thậm chí là nhóm đòi nợ còn dùng nhiều thủ đoạn khiến cho công việc kinh doanh của gia đình bị gián đoạn.
Vụ việc này xảy ra tại huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định đã gây tâm lý lo lắng cho gia đình nạn nhân.
Cũng như những người dân sống quanh khu vực.
Từ ngày 14 tháng 12 năm 2018 đến ngày 3.

Gia đình ông Nguyễn Cao Kỳ ở xã Hải Minh, huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định.
Liên tiếp bị các nhóm đối tượng côn đồ đến đòi nợ.
Con rể ông Kỳ là anh Trần Văn Đạt có vay tiền của các tổ chức tín dụng.
Và một số người dân trên địa bàn với số tiền khoảng 14 tỷ đồng.
Do làm ăn thua lỗ, không có khả năng trả nợ, anh Đạt đã bỏ trốn khỏi địa phương.
từ đầu tháng mười một năm hai nghìn mười chín
Sau khi anh Đạt bỏ đi, các đối tượng đã kéo đến nhà ông Kỳ.
Uy hiếp để đòi nợ.
Lúc đầu thì nó uy hiếp tinh thần thì nó đến để nó đưa người đến để nó đòi nợ ấy. Nhưng mà cái này vay mượn thì nó con rể nó vay, chú không vay. Nó đến để lúc thì nó dọa nó thế nọ thế kia, rồi nó đi đâu rồi nó bắt rồi nó đánh hoặc là nó đe dọa đủ cái kiểu. Xong rồi ban ngày ban đêm lúc 11 12 giờ đêm, đêm thì đấy nó đến 1 2 giờ đêm thì đến nó ném các chất bẩn, sơn rồi nuyn rồi là mắm tôm rồi nông lợn các thứ vào nhà, nó phát cả với phóng hỏa. Nhà cứ tối ban ngày thì 11 giờ đóng cổng, buổi tối thì cứ 5 giờ 5 rưỡi là phải khóa rồi, không dám mở. Cứ ăn cơm thì tắt điện ngủ vậy nhưng chẳng dám ra ngoài. Không chỉ uy hiếp bằng bom bẩn, đỗ xe ô tô trước nhà rồi bấm còi xe inh ỏi.
Các đối tượng còn mang hai loa thùng đến đặt trước cổng nhà ông Kỳ.
Và mở nhạc sàn, nhạc đám ma, nhạc tụng kinh Phật với âm lượng lớn.
Hành vi mở nhạc to của nhóm đối tượng không chỉ uy hiếp tinh thần sức khỏe.
Của các thành viên trong gia đình ông Kỳ, cản trở công việc kinh doanh của gia đình ông Kỳ.
Mà còn ảnh hưởng nghiêm trọng đến cuộc sống sinh hoạt của người dân quanh khu vực.
Quá bức xúc với hành vi gây dối trật tự của các đối tượng đòi nợ.
Ông Kỳ đã làm đơn gửi các cơ quan chức năng.
Các đối tượng có hành vi là nhỏ keo vào khóa, rồi là hành vi ném chất bẩn.
Ném chất cháy vào nhà ông Kỳ.
Thì hiện nay thì cơ quan điều tra cũng đang là tập trung đấu tranh khai thác mở rộng.
Để làm rõ cái tính liên quan giữa cái hành vi ném chất bẩn, ném chất cháy vào nhà ông Kỳ.
Với lại các cái hành vi liên quan đến đòi nợ của nhóm đối tượng Nguyễn Văn Trình, Nguyễn Hữu Trình.
Cụ thể như thế nào thì hiện nay cơ quan điều tra còn đang tiếp tục củng cố thu thập tài liệu.
Và tiếp tục đấu tranh làm rõ.
Quá trình điều tra thu thập chứng cứ đã làm rõ hành vi của các nhóm đối tượng.
Gồm Nguyễn Hữu Trình, trú tại thị trấn Yên Định, huyện Hải Hậu.
Nguyễn Quang Trung chú huyện Trực Ninh, Nguyễn Văn Bình chú huyện Hải Hậu.
Và Nguyễn Hải Anh, biệt danh là Hải Lì, chú huyện Trực Ninh.
Đây là nhóm đối tượng thường xuyên đến nhà ông Kỳ gây dối.
Để đòi số tiền 350 triệu đồng do con rể ông Kỳ vay của Nguyễn Hữu Trình.
Ngày 15 tháng 5, Công an huyện Hải Hậu đã thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với các đối tượng Nguyễn Hữu Trình, Nguyễn Quang Trung và Nguyễn Hải Anh.
Để điều tra về tội gây dối trật tự công cộng.
Trong đó, Nguyễn Hải Anh do chưa đủ 18 tuổi nên được gia đình bảo lãnh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hải Hậu đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với các đối tượng về tội gây dối trật tự công cộng.
Riêng Nguyễn Văn Bình bị khởi tố về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Và bị bắt tạm giam từ ngày 7 tháng 5.
Tiếp tục sẽ là thông tin mới nhất liên quan đến vụ án mạng giết người phi tăng xác.
Gây rúng động dư luận tại xã Hưng Hòa, huyện Bầu Bàng, tỉnh Bình Dương.
Và vào lúc 2 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương.
Đã bắt giữ 4 phụ nữ trong nghi án giết hai nam thanh niên rồi phi tang trong bồn bê tông. Bốn người phụ nữ bị bắt.
Công an tỉnh Bình Dương cung cấp cho kênh An ninh TV để phát trong những bản tin tiếp theo ạ. Vâng, xin cảm ơn phóng viên Hải Hà và phóng viên ANTV vẫn đang tiếp tục theo sát vụ việc để thông tin đến quý vị và các bạn trong những bản tin tiếp theo.
Xin được tiếp tục với thông tin khác.
Sau 2 ngày xét xử và nghị án vào chiều ngày 17 tháng 5, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã tuyên phạt bị cáo Phan Thị Đào, 39 tuổi.
Trú tại huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Cạn, tù trung thân về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, do quen biết từ trước nên Trần Thị La ở Bắc Cạn đã giới thiệu cho Đào.
Hoàng Thị Hiền ở Ninh Bình để Hiền thuê Đào vận chuyển ma túy từ Lào về Việt Nam.
Đào nhận lời và được Hiền trả 50 triệu đồng tiền công.
Vào ngày 11 tháng 8 năm 2018, Đào đến tỉnh Bô Ly Khăm Say và được một người đàn ông tên Say đón đến nhà nghỉ.
Cho đến ngày 13 tháng 8, người đàn ông này đưa cho Đào một lốc máy và trở ra đón xe về Việt Nam.
Khi Đào đang trên xe khách từ tỉnh Con Tum đi thành phố Hồ Chí Minh qua địa bàn huyện Crong Búc thì bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Phối hợp với phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk dừng xe kiểm tra và phát hiện trong lốc máy có 22 bánh heroin, tổng trọng lượng gần 8 kg.
Sau khi tòa tuyên án, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk cho biết sẽ kháng nghị bản án lên Tòa án cấp cao Đà Nẵng để tăng mức hình phạt tử hình đối với bị cáo Phan Thị Đào.
Công an thị xã Phú Thọ, tỉnh Phú Thọ vừa phát hiện đối tượng Trần Đắc Lộc.
Trú tại thị xã Phú Thọ, tàng trữ trái phép 4 khẩu súng trường bắn đạn thể thao cùng với hàng nghìn viên đạn các loại.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Trần Đắc Lộc ở tại địa chỉ trên.
Cơ quan công an phát hiện thu giữ 4 khẩu súng, 4.539 viên đạn trì, 364 viên đạn thể thao, 36 viên đạn bi và một số đồ vật phụ kiện để chế tạo và sử dụng súng.
Và đây là các loại vũ khí thể thao có tính sát thương cao và rất nguy hiểm.
Tại cơ quan công an, bước đầu Trần Đắc Lộc khai nhận đã mua số súng trên qua mạng internet.
Khi mua, các đối tượng bán tháo rời từng bộ phận, sau đó Lộc mang về lắp lại hoàn chỉnh và chế tạo thêm một số tính năng như ống ngắm, giảm thanh.
Trong quá trình sử dụng, nếu như gặp những người.